Do ảnh hưởng mưa lớn nên đèo Ngoạn Mục trên quốc lộ 27 đã xuất hiện nhiều điểm sạt lở, đất đá tràn xuống đường gây hư hỏng ta luy.
Hiện nhà thầu bảo trì đang khẩn trương khắc phục các vị trí sạt lở.
Cục Đường bộ Việt Nam cho biết đất đá sạt tràn xuống đường ước tính hơn 2.200 mét khối.
Tuy không gây ách tắc giao thông nhưng tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Hiện Văn phòng Quản lý Đường bộ yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Phan Đình.
Đơn vị bảo dưỡng thường xuyên thực hiện thu dọn, khắc phục nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Đèo ngoạn mục trên quốc lộ 27 kết nối huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận và huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Đây là tuyến giao thông huyết mạch kết nối Đà Lạt với các tỉnh Tây Nguyên và vùng duyên hải Nam Trung Bộ.